Tại Hà Nội, các chuyên gia trong buổi hội thảo do Trung tâm Hỗ trợ Doanh nghiệp nhỏ và vừa, Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội tổ chức đã khẳng định thương mại điện tử xuyên biên giới sẽ là cơ hội vàng của doanh nghiệp Việt.
Trong đại dịch, các kênh bán hàng trực tuyến là một trong những phương thức an toàn nhất để người tiêu dùng mua sắm nhu yếu phẩm.
Vì vậy, việc chuyển đổi hình thức mua sắm từ trực tiếp sang trực tuyến được dự báo sẽ còn tiếp tục phát triển trong tương lai dài hạn.
Để giúp các doanh nghiệp tiếp cận hiệu quả các sàn thương mại điện tử, kích cầu tiêu dùng mua sắm trong bối cảnh mới.
Trung tâm hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa đã tăng cường đào tạo trực tuyến, hướng dẫn các quy trình của các trang thương mại điện tử cho doanh nghiệp.
Đồng thời phối hợp với chính phủ để cung cấp thông tin và kiến thức, hỗ trợ doanh nghiệp Việt nắm bắt cơ hội để phát triển tiềm năng thương mại điện tử.